Theo lịch trình của tàu thanh niên Đông Nam Á, các đại biểu đến từ 11 nước đã dự lễ nhận gia đình nuôi.
Để cùng sinh hoạt trải nghiệm về nét văn hóa truyền thống Việt Nam.
Đại biểu thanh niên đến từ các nước ASEAN và Nhật Bản sẽ đến sống ở 159 gia đình nuôi.
Tại 14 quận của thành phố Hồ Chí Minh.
các đại biểu cùng sinh hoạt với gia đình nuôi từ ngày mười một tháng mười một đến ngày mười ba tháng mười một năm hai nghìn mười chín
Để cảm nhận về những nét văn hóa truyền thống, vẻ đẹp trong đời sống thường nhật của người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Trải qua 46 năm triển khai, chương trình nhận gia đình nuôi đã giúp mỗi đại biểu thanh niên Đông Nam Á và Nhật Bản.
Có cơ hội cùng trải nghiệm, khám phá văn hóa, đất nước con người Việt Nam.
Từ đó truyền cảm hứng cho các thế hệ thanh niên các nước nâng cao hợp tác, trao đổi kinh nghiệm.
Và những kỹ năng cần thiết trong công tác hội nhập quốc tế.